Từ ngày 24 tháng 8, người dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Từ 18 h ngày hôm trước cho đến 6 h sáng ngày hôm sau, trừ các trường hợp cấp cứu, cứu hỏa.
Các lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch, cơ yếu, lực lượng giữ gìn an ninh trật tự.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận giao Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Nghiên cứu có phương án đưa người dân tại khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nằm trong khu vực vùng lõi là khu vực có nhiều ca mắc đi cách ly tập trung.
Đối với vùng ngoài là khu vực an toàn hơn nhưng vẫn nằm trong khu vực phong tỏa.
Tiến hành quản lý chặt chẽ hơn nữa, rút ngắn thời gian đi chợ trong tuần của nhóm dân cư trong khu vực này.
Đối với thị xã La Ghi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu có biện pháp cao hơn.
Quyết liệt hơn nữa, nghiêm túc hơn nữa.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu địa phương tiếp tục kéo dài việc giãn cách.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16, thời gian kết thúc việc giãn cách do địa phương tự quyết định.
Đồng thời, nghiên cứu phương án tăng cường việc giãn cách.
Trong đó tính đến phương án yêu cầu người dân không đi ra ngoài trong vòng một tuần.